Trước đó, giữa bà Lan và ông Phạm Đức Thịnh, trú tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng có mối quan hệ tình cảm. Tuy nhiên, gần đây giữa hai người này thường xuyên xảy ra mâu thuẫn. Bà Lan nhiều lần bị ông Thịnh hành hung nên đã kể lại vụ việc cho Trần Hữu Thịnh, trú tại quận Ngô Quyền, Hải Phòng.
Hữu Thịnh mang theo một khẩu súng và rủ Nguyễn Văn Toàn chú cùng địa phương tìm ông Đức Thịnh để giải quyết.
Vào sáng ngày 26 tháng 6, khi ông Đức Thịnh đến kiểm tra công nhân đang xây dựng công trình ở xã Tân Hòa, huyện Tân Thành.
Thì Hữu Thịnh đã dùng súng bắn hai phát vào người ông Đức Thịnh khiến nạn nhân bị thương.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trần Hữu Thịnh và Nguyễn Văn Toàn về tội giết người.